Tại huyện miền núi Con Cuông, huyện đoàn phối hợp với đoàn thanh niên một số xã biên giới tổ chức chương trình giao lưu tìm hiểu pháp luật về giảm thiểu tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trong đồng bào dân tộc thiểu số, tìm hiểu về luật hôn nhân và gia đình, một số quy định của pháp luật về tảo hôn, hôn nhân cận huyết thống.
Hiện nay tại một số địa phương của huyện Con Cuông, vấn nạn tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống vẫn đang tồn tại song song, gây ảnh hưởng không nhỏ đến chất lượng dân số, suy giảm giống nòi và kéo theo những hệ lụy cho gia đình và xã hội.
Trong giai đoạn 2011-2015 có 61 trường hợp tảo hôn, riêng 6 tháng đầu năm 2018 có 14 trường hợp, chủ yếu là tộc người Đan Lai và dân tộc Thái ở các xã vùng sâu, vùng xa, tập trung nhiều ở hai xã biên giới Môn Sơn và Châu Khê.
Đợt thực hiện chương trình lần này vào ngày 2 tháng 8 vừa qua đã có hơn 300 người dân ở xã biên giới Môn Sơn, trong đó có gần 40 hộ dân tộc Đan Lai tái định cư bản Tân Sơn đã được tuyên truyền về nhận thức, ý thức pháp luật, chuyển đổi hành vi trong hôn nhân nhằm giảm thiểu tình trạng tảo hôn và hôn nhân cận huyết thống trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.